Thưa quý vị, Đại tướng Lê Đức Anh, nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đã có một cuộc đời hoạt động cách mạng đầy ý nghĩa.
Ông đã đứng ở nhiều vị trí khác nhau và đương đầu với khó khăn trên các mặt trận.
Đồng chí đã hai lần giữ chức tư lệnh quân khu 9 và quãng thời gian này đã ghi dấu ấn đậm nét với quân và dân đồng bằng sông Cửu Long trong những năm kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Sau cách mạng tháng 8 năm 1945, đồng chí Lê Đức Anh tham gia quân đội, giữ các chức vụ từ trung đội trưởng đến chính trị viên tiểu đoàn.
Tham mưu trưởng các quân khu 7, quân khu 8 và đặc khu Sài Gòn Chợ Lớn, quyền tham mưu trưởng Bộ Tư lệnh Nam Bộ.
Năm 54, đồng chí Lê Đức Anh tập kết ra Bắc.
Đến tháng 2 năm 1964.
Đồng chí trở về miền Nam chiến đấu trên cương vị Phó Tư lệnh Quân Giải phóng miền Nam.
Năm 1969, đồng chí được điều giữ chức tư lệnh quân khu 9.

Hòa bình ở Việt Nam. Tôi nhớ mãi ý kiến của đồng chí Lê Đức Anh.
Đánh giá về địch rất là đúng, kẻ thù không bao giờ nó chấp hành Hiệp định Paris, cho nên ông vẫn duy trì cái thế đứng tại chỗ và kiên quyết trừng trị địch với cái khẩu hiệu, với phương châm là trừng trị địch vi phạm hiệp định.
Ông còn dặn tôi cũng như là các cán bộ trung đoàn thời đó kiên quyết đánh trả địch và không để mất một cái phần đất nào.
Chiến thắng 75 lượt tiểu đoàn địch là tiền đề cho sự chuyển hướng của cách mạng miền Nam, tiến tới cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975 toàn thắng.
Trong đó có sự đóng góp không nhỏ của tư lệnh quân khu.
9 Lê Đức Anh.
Một cái tướng lĩnh mà vừa là chỉ huy xông xáo, vừa là biết tầm nhìn chiến lược và đồng thời là biết cách đánh về chiến thuật du kích, chiến tranh nhân dân, cho nên bộ binh hóa đàn học thì lúc đó khu 9 vẫn nổi bật nhất.
Cuộc đời Đại tướng Lê Đức Anh luôn ở tư thế người lính chủ động, tiến công cả trong suy nghĩ.